Theo ủy quyền của Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh gia súc gia cầm thành phố Hồ Chí Minh, Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn thành phố đã tổ chức cuộc họp thông tin về tình hình và triển khai các biện pháp phòng chống dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh mỗi ngày tiêu thụ khoảng 10.000 con heo, tương đương khoảng 750 tấn thịt, trong đó 70% nguồn heo từ các địa phương khác cung cấp.
Thành phố có gần 4.400 hộ chăn nuôi hơn 300.000 con heo, trong đó gần 280 hộ ở Bình Chánh, Hóc Môn, Củ Chi, quận 12 nuôi hơn 22.700 con heo với thức ăn thừa tận dụng từ các nhà hàng, quán ăn.
Thành phố Hồ Chí Minh là một nơi là tiếp nhận rất là nhiều nguồn sản phẩm động vật từ các nơi đưa vào để tiêu thụ và chế biến.
Cho nên là cũng là một cái nơi tiềm ẩn nguy cơ rất là cao. Việc mà kiểm soát nguồn gốc chặt chẽ từ các cái tỉnh khác đưa vào, đặc biệt là các tỉnh, cái nguồn từ các tỉnh phía Bắc cũng phải làm hết sức chặt chẽ. Ở đây cái vai trò liên ngành rất lớn, Cục Quản lý thị trường sẽ là đơn vị chịu trách nhiệm chính, phối hợp với lại cơ quan thú y và công an thành phố và cụ thể là đơn vị.
Thông để kiểm soát chặt chẽ cái nguồn nhập. Theo Chi cục Chăn nuôi và Thú y Thành phố Hồ Chí Minh, hiện có 3 địa phương đã xảy ra dịch tả heo châu Phi là Hưng Yên,
Thái Bình và thành phố Hải Phòng. Hiện nay, khoảng 2.000 con heo được vận chuyển từ các tỉnh phía Bắc vào phía Nam.
Nguyên nhân do giá giảm khoảng 20% so với giá heo hơi ở miền Nam.
Trong đó, ước tính có khoảng 200 con heo miền Bắc được đưa vào cơ sở giết mổ của thành phố và khoảng 700 con heo về giết mổ ở Long An rồi chuyển về thành phố tiêu thụ.
Do vậy, theo chỉ đạo hướng dẫn của ngành nông nghiệp, thành phố đã ban hành quyết định 122 về kế hoạch 3 tình huống ứng phó với bệnh dịch này.
Cái khâu mà kiểm soát, quản lý. Cái việc thứ hai là thông tin tuyên truyền và cái thứ ba là các giải pháp an toàn sinh học để bảo vệ cái đàn gia súc trong tình huống là chúng ta chưa có cái vaccine để tiêm phòng cho con vật.
Hiện trên địa bàn chưa có dịch nên sẽ thực hiện phương án 1 là phòng ngừa.
Khi dịch xảy ra sẽ thực hiện phương án 2 về kiểm soát vận chuyển, tiêu hủy heo bệnh, có chính sách hỗ trợ 38.000 đồng trên 1 kg heo cho người chăn nuôi.
Các quận huyện tìm chọn, chuẩn bị địa điểm để chôn hủy khi có dịch hoặc đốt hủy.
Đặc biệt, hiện nay cần thực hiện 5 không trong phòng chống dịch bệnh này trên địa bàn.